Và khi lớn lên, mình được mặc trang phục ấy thì cảm thấy rất tự hào. Với mình, áo dài không chỉ là chiếc áo truyền thống mà còn là kỷ vật gắn với những ký ức đẹp đẽ nhất trong đời của một người phụ nữ Việt.
Tuần lễ áo dài là hoạt động được Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động nhằm tạo hiệu ứng lan tỏa rộng rãi trong cộng đồng về lịch sử và giá trị của áo dài truyền thống Việt Nam.
Trong các nhà trường, công sở hay doanh nghiệp, một chuỗi sự kiện thiện nguyện và ý nghĩa được tổ chức đã thu hút sự quan tâm của các chị em phụ nữ ở mọi lứa tuổi.
Cuộc thi bình chọn ảnh áo dài đẹp, nét đẹp duyên dáng áo dài, hay khuyến khích phụ nữ mặc áo dài khi đi làm và vận động quyên góp để tặng áo dài cho những phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng phụ nữ mặc áo dài không chỉ đẹp mà còn thể hiện trách nhiệm công dân, ý thức giữ gìn nét đẹp văn hóa dân tộc.
Mình cũng hay diện áo dài cách tân vào các dịp lễ Tết đi chùa.
Tuy nhiên, mặc áo dài trong tuần lễ áo dài dường như có sự tự hào hơn.
Khi góp phần tôn vinh trang phục truyền thống của dân tộc.
Các dịp kỷ niệm hàng năm, các chị em thường rủ nhau đi may áo dài.
Đôi khi nhân dịp sinh nhật hay ngày kỷ niệm nào đó cũng tự thưởng cho mình món quà là bộ áo dài.
Do đó, như mình sở hữu khá nhiều bộ áo dài. Chỉ riêng tập thể cơ quan phải có đến 5 đến 6 bộ áo dài đồng phục.
Tôi rất hoan nghênh và cảm thấy hãnh diện khi được khoác lên mình tà áo dài Việt Nam.
Xưa nay áo dài vốn là trang phục truyền thống và là biểu tượng về nét đẹp văn hóa của dân tộc.
Bản thân mỗi giáo viên khi mặc áo dài đến lớp càng phải ý thức hơn trong cách ứng xử, làm việc.
Phải làm sao để phát huy được hết vẻ đẹp tinh thần của chiếc áo dài.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.